Chủ tịch tập đoàn Maruhan của Nhật Bản, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao tập đoàn Maruhan đã có những quan tâm đến thị trường Việt Nam, trong đó có lĩnh vực tài chính và ngân hàng.
Đánh giá cao ông Han Chang gu về việc thúc đẩy tập đoàn Maruhan đầu tư vào Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam đang có bước phát triển tốt trong thời gian qua, là cơ hội rất thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Nhất là khi Việt Nam là thị trường hấp dẫn đối với các nhà đầu tư nước ngoài, mỗi năm thu hút vốn đầu tư nước ngoài đến 40 tỷ usd.
Riêng quý I năm 2019, lượng vốn đầu tư nước ngoài gấp rưỡi cùng kỳ năm ngoái.
Thủ tướng cho biết, Việt Nam đã có chiến lược phát triển ngành ngân hàng Việt Nam đến năm 2025 và tầm nhìn đến năm 2030, thúc đẩy hoàn thiện thị trường vốn, phục vụ phát triển kinh tế của Việt Nam.
Việt Nam luôn tạo thuận lợi, chào đón các nhà đầu tư nước ngoài đến làm ăn, trong đó có các nhà đầu tư Nhật Bản, Hàn Quốc với tiềm năng tài chính và thế mạnh quản trị hiện đại.
Thủ tướng cũng cho biết, thời gian tới Việt Nam sẽ phát triển nhanh hơn và quy mô lớn hơn, phấn đấu để tiếp tục tăng trưởng kinh tế cao, ổn định vĩ mô, qua đó tạo môi trường đầu tư ổn định, hấp dẫn lâu dài đối với các nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có Maruhan.
Chủ tịch tập đoàn Maruhan, ông Han Chang gu cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp và chúc mừng những thành tựu quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam trong thời gian qua.
Chúc mừng Việt Nam tổ chức thành công hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai, giúp tăng cường uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế, trong đó có các nhà đầu tư.
Ông Han Chang gu bày tỏ tin tưởng kinh tế của Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ bởi rất giàu tiềm năng và cho biết cá nhân ông và tập đoàn Maruhan mong muốn thúc đẩy đầu tư vào Việt Nam, cống hiến vào sự phát triển của Việt Nam.
Tiếp đại sứ Italia, ông Antonio Alessandro đến chào xã giao.
Thủ tướng cho rằng, kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao cách đây hơn 45 năm, nhất là khi thiết lập đối tác chiến lược vào năm 2013, quan hệ hai nước ngày càng phát triển.
Năm ngoái hai nước đã tổ chức kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao với nhiều hoạt động sôi nổi, với quan hệ truyền thống tốt đẹp.
Thủ tướng mong đại sứ Antonio Alessandro trong nhiệm kỳ này của mình đóng góp thiết thực vào việc thúc đẩy hợp tác Việt Nam Italia, nhất là hợp tác kinh tế, đầu tư, thương mại khi mà tiềm năng còn rất lớn.
Kim ngạch thương mại song phương đạt gần 5 tỷ usd vào năm 2018 và có thể tăng hơn nữa.
Nhất trí với ý kiến của Thủ tướng, Đại sứ Antonio Alessandro cam kết sẽ thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác hai nước, nhất là thương mại đầu tư.
Ông cho biết, Đại sứ quán đang tích cực tham gia chuẩn bị cho đối thoại cấp cao về quan hệ kinh tế Italia ASEAN sẽ được tổ chức tại Hà Nội trong năm nay. Khi đó một đoàn doanh nghiệp lớn của Italia sẽ sang Việt Nam.
Ông bày tỏ cảm ơn chính phủ Việt Nam tạo điều kiện cho việc tổ chức cuộc đối thoại này.
Ông cũng nhất trí.
Thương mại song phương đạt gần 5 tỷ usd là mức cao, song tiềm năng còn rất lớn.
Hiện tại có khoảng 100 doanh nghiệp Italia đầu tư kinh doanh tại Việt Nam và nhiều doanh nghiệp đang có ý định mở rộng hoạt động tại Việt Nam.
Ông cho biết trong nhiệm kỳ của mình tại Việt Nam sẽ nỗ lực thúc đẩy đường bay thẳng Việt Nam Italia.
Ông mong muốn chính phủ Việt Nam quan tâm hỗ trợ việc thiết lập đường bay thẳng giữa hai nước và cho biết Italia dự kiến dành nguồn vốn hỗ trợ phát triển cho Việt Nam trong một số lĩnh vực như môi trường, đào tạo, năng lượng.
Thủ tướng cho rằng chưa thể hài lòng trước con số 5 tỷ đô la Mỹ kim ngạch thương mại song phương, bởi đây chỉ mới là kết quả bước đầu, con số này có thể tăng lên nữa.
Thủ tướng cũng cho rằng hiệp định EVFTA là rất cần thiết cho quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và châu Âu, trong đó có Italia.
Thủ tướng mong muốn Italia ủng hộ để hiệp định này sớm được phê chuẩn.
Tối ngày 31 tháng 3 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc gặp với ông Jean-Pierre Archambault, Tổng thư ký Hội hữu nghị Pháp Việt.
Chào mừng ông Jean-Pierre Archambault và các thành viên Hội hữu nghị Pháp Việt.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng nhận thấy quan hệ hữu nghị Việt Nam Pháp đang ngày càng phát triển mạnh mẽ, đặc biệt kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược vào năm 2000.
Tổng thư ký hội cho biết, Hội hữu nghị Pháp Việt thành lập vào năm 1961, thời điểm mà Việt Nam bắt đầu cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, nhằm bày tỏ tình hữu nghị và đoàn kết với Việt Nam.
từ sau năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm mục tiêu của hội là tổ chức các chương trình vận động
Tiêu của hội là tổ chức các chương trình vận động giúp đỡ Việt Nam xây dựng và bảo vệ đất nước.
Hoạt động của hội là tập trung vào ba lĩnh vực: chia sẻ, giới thiệu, quảng bá thông tin để người Pháp biết đến đất nước và con người Việt Nam nhiều hơn, góp phần vào sự phát triển chung của mối quan hệ giữa hai nước, tăng cường tình đoàn kết với nhân dân Việt Nam.
Đặc biệt là hội đã có một tạp chí viết riêng về Việt Nam.
Năm nay kỷ niệm 100 năm ngày lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc đưa ra bản yêu sách của người dân An Nam trước hội nghị Versailles và kỷ niệm 50 năm ngày mất của người.
Hội hữu nghị Pháp Việt dự kiến sẽ xuất bản tuyển tập về Hồ Chí Minh nhằm tập hợp những bài thơ, bài báo của người lúc sinh thời.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tiếp ông Tông Quốc Anh, Phó tỉnh trưởng thường trực tỉnh Vân Nam Trung Quốc đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đánh giá cao những thành tựu của tỉnh Vân Nam Trung Quốc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng hai bên cần tích cực giao lưu hợp tác, chia sẻ các kinh nghiệm tốt về quản lý đô thị, nông thôn và phát triển kinh tế, không chỉ ở cấp trung ương mà cả cấp địa phương.
Phó Thủ tướng đề nghị trên tinh thần hợp tác, tạo thuận lợi thương mại giữa hai bên, Vân Nam có kế hoạch nhập thêm hàng hóa nông sản có chất lượng của Việt Nam, ủng hộ các doanh nghiệp của Việt Nam sang đầu tư tại Vân Nam.
Phó tỉnh trưởng Thường trực tỉnh Vân Nam Tống Quốc Anh cho biết, Vân Nam đang phát triển mạnh mẽ một số sản phẩm nông nghiệp chất lượng cao và du lịch trên nền tảng của công nghệ, thực hiện đẩy mạnh cải cách hành chính và kêu gọi các doanh nghiệp hai nước hợp tác đầu tư.
Cũng trong chiều nay mùng 1 tháng 4, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tiếp Giám đốc Ban quan hệ toàn cầu của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD đang làm việc với một số bộ ngành của Việt Nam về xây dựng đánh giá đa chiều.
Bên cạnh đánh giá đa chiều, OECD mong muốn Việt Nam tham gia vào chương trình quốc gia mà tổ chức này đang triển khai, trong đó có nhiều nội dung mà Việt Nam đang quan tâm.
Hoan nghênh OECD mời Việt Nam tham gia vào chương trình mới này, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá chương trình quốc gia là cần thiết đối với Việt Nam.
Chương trình sẽ giúp Việt Nam thực thi các chính sách đang triển khai, hướng theo chuẩn của OECD về xây dựng thể chế, chuyển đổi mô hình tăng trưởng và cơ cấu lại nền kinh tế.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin, sáng nay tại phiên xét xử đối với công dân Đoàn Thị Hương, thẩm phán Tòa Thượng thẩm Shah Alam của Malaysia đã tuyên án 3 năm 4 tháng tù đối với Đoàn Thị Hương liên quan đến vụ án một công dân Triều Tiên bị sát hại tại sân bay Kuala Lumpur.
Hình phạt được tính bắt đầu từ khi Đoàn Thị Hương bị bắt giam vào ngày 15 tháng 2 năm 2017.
Tại phiên tòa này, công tố viên cho biết đã xem xét và chấp nhận các biện hộ của luật sư bào chữa cho Đoàn Thị Hương.
Do vậy, công tố viên đã thay đổi cáo trạng với tội danh cố ý giết người thành vô ý gây thương tích.
Để đạt được kết quả trên, ngay từ khi xảy ra vụ việc, Chính phủ, Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia và các cơ quan hữu quan đã thực hiện mọi biện pháp để bảo hộ quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Đoàn Thị Hương, bảo đảm việc xét xử công bằng, khách quan và Đoàn Thị Hương sớm được thả tự do.
Kết thúc phiên tòa, Đoàn Thị Hương và ông Đoàn Văn Thạnh, bố đẻ của Đoàn Thị Hương.
Đã có trao đổi nhanh với báo chí và cho biết rất cảm ơn chính phủ Việt Nam, các cơ quan hữu quan của Việt Nam cũng như các luật sư đã nỗ lực bảo vệ quyền lợi cho Đoàn Thị Hương.
Bộ Ngoại giao đang tiếp tục phối hợp với các cơ quan hữu quan, Liên đoàn Luật sư Việt Nam, chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia tiến hành các biện pháp cần thiết để đưa công dân Đoàn Thị Hương về nước an toàn.

Khách quan và sớm được trả tự do. Chuyển sang những thông tin khác. Thưa quý vị, liên quan đến thông tin Hà Nội là thành phố ô nhiễm bụi đứng thứ hai Đông Nam Á mà một số bài báo gần đây phản ánh, Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường khẳng định thông tin này là chưa chính xác.
Qua so sánh với một số thành phố khác của châu Á cho thấy thì mức độ ô nhiễm của Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh thấp hơn rất nhiều.
Cụ thể, trong báo cáo về hiện trạng chất lượng không khí toàn cầu so sánh giá trị bụi BM.
Tại một số thành phố trong khu vực Đông Nam Á, Green ID cho rằng Hà Nội đứng thứ hai sau Jakarta về mức độ ô nhiễm bụi PM 2.5 trong khu vực Đông Nam Á.
Nhận định này là chưa chính xác vì trong bảng thống kê, Green ID chỉ có dữ liệu của 20 thành phố thuộc 4 quốc gia, không có đủ số liệu của 11 quốc gia của khu vực Đông Nam Á để có thể đánh giá xếp hạng theo như nhận định đã nêu.
Qua so sánh với một số thành phố khác của châu Á, cho thấy mức độ ô nhiễm của thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh thấp hơn rất nhiều.
Tổng cục Môi trường khẳng định, cho đến nay ở Việt Nam nói chung, Hà Nội nói riêng, ô nhiễm không khí chỉ tập trung chủ yếu là ô nhiễm bụi do hoạt động giao thông, xây dựng và một số nguồn vận chuyển từ xa đến.
Các chất khí khác đều có giá trị trung bình thấp hơn rất nhiều giới hạn quy chuẩn cho phép.
Một số khu vực có xảy ra ô nhiễm NO2 hoặc SO2 nhưng chỉ mang tính cục bộ ở một số thời điểm.
Trong thời gian tới, tại Hà Nội vẫn tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết thay đổi bất thường sẽ khiến cho tình trạng ô nhiễm bụi PM2.5 tiếp tục diễn ra như những ngày vừa qua.
Hiện tượng này sẽ giảm dần khi thời tiết chuyển dần sang mùa hè.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ ra quân Tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019.
Cuộc tổng điều tra lần này được đánh giá là có quy mô lớn nhất từ trước tới nay, diễn ra trên phạm vi cả nước với hơn 26 triệu hộ dân cư và trên 90.
Triệu người sẽ được điều tra.
Tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019 nhằm thu thập thông tin cơ bản về dân số và nhà ở, phục vụ nghiên cứu, phân tích quá trình phát triển dân số và nhà ở trên toàn bộ lãnh thổ quốc gia.
Đây là cuộc tổng điều tra dân số và nhà ở lần thứ 5 do Tổng cục Thống kê thực hiện với quy mô điều tra 94 triệu người, 110.000 điều tra viên.
Nội dung điều tra bao gồm thông tin chung về dân số, tình trạng di cư, trình độ học vấn và trình độ chuyên môn kỹ thuật, tình trạng khuyết tật.
Tình trạng hôn nhân, mức độ sinh, chết và phát triển dân số, tình hình đăng ký khai sinh của trẻ em, tình hình lao động việc làm, thực trạng về nhà ở, điều kiện sinh hoạt cơ bản của hộ dân cư.
So với năm 2009, Tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019 đã cải tiến về phương pháp và hình thức thu thập thông tin.
Tổng điều tra năm 2019 áp dụng cả hai phương pháp là điều tra trực tiếp và điều tra gián tiếp. Hộ dân cư tự cung cấp thông tin về dân số và nhà ở thông qua phiếu trực tuyến.
Về hình thức thu thập thông tin.
Tổng điều tra năm 2019 áp dụng hai hình thức thu thập thông tin mới, điều tra bằng phiếu điện tử trên thiết bị di động còn gọi là CAPI và điều tra bằng phiếu trực tuyến sử dụng Internet còn gọi là webform.
Do vậy, điều tra viên phải sử dụng thiết bị điện tử như máy tính bảng hay điện thoại di động để thu thập thông tin. Việc này sẽ giúp đem lại con số chính xác cũng như rút ngắn thời gian xử lý thông tin sau này.
Thời gian thu thập thông tin của cuộc tổng điều tra là 25 ngày, bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 4. Kết quả sơ bộ được công bố vào tháng.
Lãnh đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam vừa có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai về việc hỗ trợ thực hiện các thủ tục liên quan để mở rộng thêm hai tổ máy thuộc dự án Thủy điện Trị An.
Theo EVN, Thủy điện Trị An mở rộng nâng công suất thêm 200 MW đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt điều chỉnh quy hoạch phát triển điện lực quốc gia giai đoạn 2011-2020 có xét đến năm 2030.
Do đây là dự án có tổng mức đầu tư dưới 5.000 tỷ đồng.
Nên việc phê duyệt chủ trương đầu tư sẽ do địa phương thực hiện.
Theo phương án do EVN đưa ra, để thực hiện dự án cần tiến hành thu hồi khoảng 130 ha đất.
Sau khi hoàn thành, EVN sẽ bàn giao trở lại cho địa phương 80 ha đất.
Thủy điện Trị An được xây dựng trên sông Đồng Nai qua địa bàn tỉnh Đồng Nai từ năm 1984, đưa vào sử dụng năm 1991.
Đây là công trình thủy điện lớn nhất khu vực phía Nam với 4 tổ máy, tổng công suất thiết kế là 400 MW.
Thời điểm mới đưa vào vận hành là nơi cung cấp điện cho nhiều tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
Tiếp theo chương trình.
Chỉ sau 3 tháng đầu năm 2019, những vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã trở thành nỗi ám ảnh của nhiều người khi tham gia giao thông.
Hà Nam sẵn sàng cho đại lễ Vesak năm 2019.
Thưa quý vị và các bạn, 3 tháng đầu năm 2000.
Những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã trở thành nỗi ám ảnh của nhiều người dân khi tham gia giao thông.
Và cũng từ những vụ tai nạn giao thông kinh hoàng này đã gióng lên một hồi chuông cảnh báo về tình trạng lái xe sử dụng chất kích thích ma túy khi điều khiển các phương tiện tham gia giao thông.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày 2 tháng 1 năm 2019, một xe container chạy hướng Tiền Giang đi thành phố Hồ Chí Minh đã tông vào hàng chục xe máy đang dừng chờ đèn đỏ.
Vụ tai nạn làm 3 người chết.
Tại chỗ. 13 h 55 phút ngày 21 tháng 1 năm 2019, tại km 76+410 quốc lộ 5 thuộc địa bàn xã Kim Lương, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Xe tải biển kiểm soát 29C 71953 đâm vào đoàn người đi viếng nghĩa trang.
Bảy người tử vong tại chỗ, một người chết khi đưa vào bệnh viện và 7 người bị thương.
Trên đây là hai vụ việc đặc biệt nghiêm trọng và đều có nguyên nhân từ việc lái xe dương tính với ma túy.
Khoảng 5 giờ 30 phút ngày 27 tháng 3, tại ngã tư quốc lộ 2C giao với tuyến đường đi Mả Lọ thuộc địa bàn thôn Trung Nguyên, xã Trung Nguyên, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa xe ô tô khách biển kiểm soát 27B 00343 với đoàn người đưa tang.
Chiếc xe khách chạy tuyến Điện Biên, Lập Thạch đã bất ngờ mất lái, tông thẳng vào đoàn người đang đi đưa tang.
Hậu quả 7 người chết.
Thưa quý vị, có thể thấy chúng ta đã có những biện pháp bảo đảm an toàn giao thông, cũng như việc thắt chặt công tác kiểm tra để ngăn chặn tai nạn giao thông xảy ra.
Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra là tại sao những vụ tai nạn giao thông vẫn tiếp tục xảy ra với mức độ ngày càng nghiêm trọng hơn?
Xe điên xuất hiện ngày càng nhiều, song giải pháp nào để ngăn chặn thì vẫn là một dấu hỏi lớn.
Nhưng cũng những cung đường mới mở, khang trang, song lại tiềm ẩn nhiều hiểm họa.
Chưa kể đến khi những người lái xe sử dụng ma túy.
Ngồi sau vô lăng thì những hiểm họa này chẳng ai có thể đoán trước được.
Dù có bình tĩnh đến mấy, những người thân trong vụ tai nạn giao thông này cũng không khỏi hoang mang, đau xót.
Đối với những người dân, từ bé đến giờ họ mới chứng kiến một vụ tai nạn thảm khốc đến như vậy.
Tuyến đường này từ khi làm xong cái con đường này là xe nó cứ chạy nhanh vượt ẩu là nó cứ bị thế này thôi.
Còn từ lần trước là đường nhỏ thì là ít người đi, đi đến đây là.
Đường nó khó đi.
Thì là mọi người cứ đi rải rác đi sang đám ma là còn phải nhiều người đi, người ta đi có một lúc được đâu.
Thì đi giải rác thì đi sang đây thì mấy người này không tránh kịp cái ô tô này đi đằng trên này về.
Còn với gia đình Tăng Quyến, họ chưa thể ngờ rằng sáng vừa đưa một người ra đồng, chiều lại thêm 7 người thân ra đi.
Mất mát này là quá lớn và sự hoài nghi từ những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng với họ càng dâng cao.
Tài xế một là như kiểu cảm giác.
Mình không biết chính xác nhưng mình theo mình cảm giác là uống rượu hoặc là mất là có sử dụng.
Đấy, mình cảm tưởng như thế.
Khi xe mà đã tông vào một đoàn thì mình mà là tài xế còn không cảm tưởng như là không biết một cái gì luôn.
Nhân dân chúng tôi nhận định nó là ngáo đá thôi.
Hoặc như thế nào đấy.
Mỗi xe nó có đứng đâu.
Không có khách.
Trên xe không có khách đúng không?

Thế mà về đây nó có đứng khi nấn chết người vẫn không đứng.
Vẫn tiếp tục lấn chạy qua.
Xuống đây, dân đuổi theo mãi xuống đấy kia họ mới đứng khoảng độ 50-60 mét đó họ mới đứng.
Lái xe chạy bỏ chạy mà dân chúng tôi cũng không qua quan, không có nghĩ gì cái thằng lái xe nó chạy đâu.
Không ai để ý nữa, tại vì lúc bây giờ là người chết la liệt ở đây rồi, không ai.
Từ một đoạn đường mới mở, nay trở thành điểm đen về tai nạn giao thông.
Hai tình tiết đáng chú ý vừa được cơ quan chức năng khai mở.
Xe khách An Vinh đã chạy sai lùng tuyến.
Đồng thời có những biểu.
Hiện lạ trong việc xử lý tốc độ.
Tốc độ mà cái thời điểm mà tai nạn ấy là 78 cây, nhưng mà theo thiết bị giám sát hành trình thì trước đấy 20 giây thì tốc độ có 67 cây một giờ thôi.
Như vậy là có dấu hiệu tăng tốc.
Cho nên cái này thì đây là thông tin từ dữ liệu giám sát hành trình.
Các đồng chí có thể điều tra tiếp, nhưng mà chúng đề nghị cái công ty Long Giang là công ty phải và làm việc với Sở Giao thông Vận tải Điện Biên.
Cái nơi đấy là nơi cấp phù hiệu cho cái xe này.
Từ thảm kịch diễn ra tại Vĩnh Phúc, những điểm chung từ những ẩn họa tai nạn giao thông nghiêm trọng trên các tuyến quốc lộ ngày càng hé mở.
Những tài xế non kém về cả trình độ và đạo đức trở thành hiểm họa khi ngồi trước vô lăng.
Theo nhiều chuyên gia, nếu tiếp tục để người dân bám sống đi lại trên mặt đường quốc lộ.
Chỉ cần một tác động nhỏ từ vô lăng của các xe trọng tải lớn thì việc cướp đi sinh mạng của nhiều nạn nhân vô tội là quá dễ dàng.
Cứ duy trì cái làn xe container.
Cho phép đi cạnh làn xe hai bánh, tôi thấy rằng là rủi ro bất trắc có thể rất là nặng nề và tai nạn giao thông có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Người đi đường mà thấp hơn cái tầm cửa sổ thì nằm trong cái phạm vi điểm mù.
Rất khó cho người lái xe mà lại bố trí cái làn đấy cạnh làn xe thô sơ, kể cả đi trong thành phố lẫn quốc lộ.
Sáng thứ Bảy vừa rồi, chúng tôi đến đi trên con đường song song với đường Nguyễn Văn Linh.
Hàng nghìn cái xe container xếp hàng ở trên cái con đường ấy, đến xe máy người đi bộ cũng không đi kịp.
Thì nếu mà không có kết nối, không có làm trong cái hạ tầng để cho xe container đi thì chắc chắn là cái ùn tắc phải kéo dài.
Và đồng thời nó ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội và an toàn giao thông.
Cho nên là cái việc đó phải làm ngay.
Trở lại với vụ tai nạn giao thông vừa cướp đi sinh mạng của 7 người tại Vĩnh Phúc.
Đóng góp không nhỏ cho những thảm kịch thương vong đó là việc tổ chức đoàn người băng cắt quốc lộ đi đưa đám.
Đây là một thực tế đã và đang tồn tại dọc tuyến quốc lộ và dần bộc lộ những điểm mù bất hợp lý.
Những đoàn người đông người tập trung diễu hành trên đường giao thông như đám ma, đám cưới chẳng hạn thì nhất thiết những người tổ chức những cái sự kiện đó cần phải có biện pháp để bảo đảm an toàn cho những người tham gia sự kiện. Đấy là trách nhiệm chính và cũng tổ chức cho đi trật tự, cho đi đúng phần đường dành riêng cho người đi bộ.
Chứ không thể lấn chiếm ra phần cho xe cơ giới.
Đấy là một vấn đề nói về trách nhiệm. Trách nhiệm đó đã có, luật pháp đã quy định.
Thế nhưng hiện nay chưa được những người tổ chức những sự kiện đó lưu tâm một cách hợp lý.
Đặc biệt hơn, khi thủ phạm gây ra những tấn bi kịch là đội ngũ tài xế.
sử dụng băng cắt quốc lộ đi đường
Ma túy, những ma men, những con nghiện chìm trong ảo giác sau tay lái.
Nỗi băn khoăn này có lẽ chính Bộ Giao thông Vận tải cũng đang tự đặt câu hỏi về giải pháp cho chính bộ này.
Thì xem lại tất cả các tình tiết liên quan đến lái xe và đặc biệt là phải nghiên cứu đến lái xe.
Bởi vì tất cả các tai nạn thường là liên quan đến lái xe là chính.
Do chủ quan, do mất tập trung, do ngủ gật, do sử dụng chất kích thích.
Và do các cái điều kiện liên quan đến cái người điều khiển phương tiện.
Do đó cái đối tượng này là phải hết sức là tập trung chúng ta nghiên cứu để chúng ta có cái giải pháp.
Tại nhiều tuyến quốc lộ trọng điểm, chúng ta vẫn thường xuyên thấy tình trạng người dân bám mặt đường sinh sống.
Đi lại và thậm chí tổ chức các đoàn thể hội họp ngay mặt đường quốc lộ.
Ba đại tang từ đầu năm tới nay như một tấm thảm kịch từ việc kiểm soát quản lý đội ngũ lái xe lỏng lẻo.
Đến một phần tư duy xóm phường, nơi người dân vô tư coi lòng quốc lộ là đường làng, lối xã.
Những thông tin về thương vong do xe điên gây ra với trên dưới 30 người chết.
Và cũng con số ấy người bị thương vì tai nạn giao thông xảy ra mỗi ngày.
Sẽ còn là nỗi dây dứt khi mà những nguyên nhân được chỉ ra nếu không được giải quyết.
Và khi những doanh nghiệp vận tải không ý thức được rằng sự thiếu trách nhiệm của mình trong quản lý lái xe.
Là cách gián tiếp tạo ra những cỗ máy giết người, thì những vụ tai nạn thương tâm đau lòng sẽ còn xảy ra.
Thưa quý vị, thực hiện chỉ đạo của Ban Bí thư và Thủ tướng Chính phủ.
Về việc hướng dẫn giúp đỡ Giáo hội Phật giáo Việt Nam tổ chức Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc năm hai nghìn hai mươi.
Tại khu du lịch Tam Trúc, thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Thời gian qua, tỉnh Hà Nam đã tập trung triển khai nhiều nội dung và các điều kiện tốt nhất.
để tổ chức thành công đại lễ vê sắc hai nghìn mười chín
Đến nay, các công trình hạ tầng kỹ thuật khu du lịch Tam Trúc phục vụ đại lễ.
Đã cơ bản hoàn thành theo đúng tiến độ.
Đối với các công trình kiến trúc tâm linh của khu du lịch đã cơ bản hoàn thành các hạng mục.
Dự kiến trong tháng 4 năm 2019 sẽ hoàn thiện để phục vụ đại lễ.
Về công tác giải phóng mặt bằng, đã hoàn thành việc giải phóng mặt bằng.
Theo các phương án được duyệt với tổng diện tích trên 1.000 hectare.
Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc năm 2019 sẽ diễn ra từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 5 năm.
Dự kiến sẽ có 1.500 đại biểu quốc tế đến từ 106 quốc gia và vùng lãnh thổ đến dự đại lễ.
Ngoài phiên khai mạc bế mạc, đại lễ sẽ có 5 phiên hội thảo quốc tế.
Một hội thảo trong nước và các nghi lễ Phật giáo, hoa đăng, triển lãm, các chương trình nghệ thuật tham quan.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 18 năm ngày mất của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn.
Tại Huế, quê hương của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn, đã diễn ra nhiều hoạt động tưởng nhớ đến người nhạc sĩ tài hoa này. Nhạc sĩ Trịnh Công Sơn sinh ngày 28 tháng 2.
nhạc sĩ trịnh công sơn sinh ngày hai mươi tám tháng hai năm một nghìn chín trăm ba mươi chín mất ngày một tháng bốn năm hai nghìn một
Quê ở huyện Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ông được coi là một trong những nhạc sĩ lớn nhất của tân nhạc Việt Nam.
Với hơn 600 ca khúc và nhiều tác phẩm nổi tiếng.
Ngay từ hôm qua 31 tháng 3, nhiều hàng quán, địa điểm công cộng bên dòng sông Hương.
Thành phố Huế, biểu diễn nhạc Trịnh Công Sơn đã thu hút đông đảo người yêu nhạc Trịnh đến thưởng thức.
Để tưởng niệm 18 năm ngày mất.
Của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn, 17 họa sĩ đến từ ba miền Tổ quốc.
Đã hội tụ về tại Gác Trịnh, căn nhà của cố nhạc sĩ năm xưa.
Để mở cuộc triển lãm tranh với chủ đề Để gió cuốn đi.
Tất cả những bức tranh được treo tại triển lãm trong đợt này đều mang những hình ảnh.
Màu sắc ẩn chứa trong ca từ bài hát của nhạc sĩ thiên tài họ Trịnh.
Trong phần tin quốc tế, Thái Lan không hủy hội nghị Bộ trưởng Tài chính ASEAN vì ô nhiễm không khí.
Hàng trăm người thương vong do bão lớn bất thường ở Nepal.
Ngày 31 tháng 3, Tổng thư ký Văn phòng Chính sách Tài khóa Thái Lan cho biết.
Nước này sẽ không hủy hội nghị Bộ trưởng Tài chính ASEAN lần thứ 23, dự kiến diễn ra trong tuần này.
Mặc dù không khí ở khu vực miền Bắc Thái Lan đang được cảnh báo trong tình trạng ô nhiễm nặng.
Thái Lan cho biết tất cả các khâu chuẩn bị đã hoàn tất nên sẽ không thể hủy bỏ hội nghị.
Chính phủ Thái Lan khẳng định các hội nghị diễn ra trong phòng kín, được lắp máy lọc không khí sẽ bảo đảm an toàn sức khỏe cho các đại biểu tham dự hội nghị.
Theo số liệu quan trắc môi trường sở tại, mật độ bụi PM 2.5 ở Chiang Rai ngày 1 tháng 4 ở mức 305.
Tức 254,5 microgram trên một mét khối, mức nguy hiểm cao nhất.
Một số địa phương thuộc tỉnh Chiang Mai, Mae Hong Son, Lamphun, Lampang, Phayao và Chiang Rai đều có chất lượng không khí ở mức màu đỏ.
Theo đó, mật độ bụi mịn PM 2.5 vượt mức cho phép.
Huyện Mê Sai thuộc tỉnh Chiang Rai là địa phương ô nhiễm nặng nhất với chỉ số ô nhiễm ở mức kỷ lục 467 so với ngưỡng 200 được đánh giá là có hại cho sức khỏe.
Giới chức địa phương đang tiến hành các biện pháp để giảm tình trạng ô nhiễm không khí.
Trường đại học Mae Fah Luang ở Chiang Rai đã tạm đóng cửa trong 2 ngày, mùng 1 và mùng 2 tháng.
Trong khi đó, tại Venezuela, chính phủ nước này đã phải quyết định kéo dài thời gian giảm giờ làm và đóng cửa trường học do tình trạng mất điện trên diện rộng.
Cuộc sống của hơn 30 triệu người dân Venezuela đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng kể từ khi phần lớn mạng lưới điện quốc gia bị đánh sập từ đầu tháng 3.
Trong thông báo ngày 31 tháng 3, Bộ trưởng Thông tin Venezuela.
Jorge Rodriguez cho biết hiện vẫn chưa có đủ nguồn điện để cấp lại cho người dân cả nước.
Do đó, để bảo đảm việc cung cấp điện ổn định, chính phủ phải kéo dài thời gian đóng cửa trường học, đồng thời quy định các công sở và công ty chỉ làm việc đến 2 giờ chiều hàng ngày.
Không có đủ điện, các trạm bơm nước không thể hoạt động, do đó việc cung cấp nước sạch cũng sẽ bị hạn chế.
Đèn đường và đèn tín hiệu giao thông ngừng hoạt động, các trạm xăng, dịch vụ di động hay internet cũng bị gián đoạn.
Nếu tình trạng thiếu điện kéo dài, cuộc sống của người dân sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng và làm trầm trọng thêm những khó khăn kinh tế của Venezuela trong bối cảnh quốc gia Nam Mỹ này đang phải đối mặt với một cuộc khủng hoảng chính trị nghiêm trọng.
Thưa quý vị, một trận mưa bão lớn đã quét qua các ngôi làng ở miền nam Nepal vào tối ngày 31 tháng 3, gây thiệt hại lớn về người và của.
Theo giới chức nước này, hiện đã có ít nhất 25 người thiệt mạng và hàng trăm người khác bị thương. Tuy nhiên, con số này có thể còn tiếp tục tăng.
Thủ tướng Nepal cho biết chính phủ đã nhận được báo cáo về 25 người thiệt mạng và 400 người khác bị thương, chủ yếu do bị các vật bay vào hoặc do nhà và cây đổ.
Con số thương vong được cho là sẽ tiếp tục tăng do cơn bão đã quét qua rất nhiều ngôi làng ở huyện Bara, cách thủ đô khoảng 120 km về phía nam.
Ngoài ra, nhiều nhà cửa, cây cối và cột điện cũng đã bị hư hại và đổ sập. Nhiều con đường bị cô lập khiến việc đưa người bị thương tới bệnh viện gặp nhiều trở ngại.
Hiện các lực lượng an ninh đã được đặt trong tình trạng báo động.
Các đơn vị cứu hộ cũng được nhanh chóng triển khai tới các khu vực bị ảnh hưởng, nhưng công tác cứu trợ gặp nhiều khó khăn do đêm tối.
Mưa bão gây thương vong lớn vào thời điểm mùa xuân ở Nepal là hiện tượng hiếm khi xảy ra.
Chánh văn phòng nội các Nhật Bản vừa tuyên bố triều đại Nhật Hoàng mới sẽ có niên hiệu Reiwa, tạm dịch là lệnh hòa, thay thế cho niên hiệu hiện tại là Heisei kể từ ngày 1 tháng 5 năm.
Việc công bố niên hiệu mới diễn ra một tháng trước cột mốc lịch sử ngày 30 tháng 4.
Khi Nhật Hoàng Akihito chính thức thoái vị và nhường ngai vàng cho con trai.
Niên hiệu này có âm Hán Việt là Lệnh Hòa, được lựa chọn từ năm đề xuất.
Thủ tướng Shinzo Abe cho biết niên hiệu mới sẽ báo hiệu một thời kỳ mới tràn trề hy vọng.
Trong khi đó, triều đại của Nhật Hoàng Akihito mang tên Heisei, Bình Thành, có nghĩa hòa bình ngự trị mọi nơi.
Dự kiến niên hiệu mới sẽ chính thức được dùng khi Hoàng thái tử Naruhito đăng cơ kế thừa ngai vàng của Nhật Hoàng Akihito vào ngày 1 tháng 5.
Tới. Triều đại Heisei hiện nay bắt đầu từ năm 1989 khi Thái tử Akihito đăng quang thay thế Nhật Hoàng Hirohito.
Nhật Hoàng Akihito sẽ trở thành người đứng đầu Hoàng gia Nhật Bản đầu tiên trong vòng 200 năm qua chính thức thoái vị, nhường ngôi cho con trai là Thái tử Naruhito.
Đây là sự kiện lịch sử ở Nhật, được đánh dấu bằng hàng loạt đặc san từ các báo, triển lãm thư pháp và các lễ kỷ niệm cho công chúng.
Thưa quý vị, hội chợ Hannover, hội chợ công nghiệp lớn nhất thế giới đã chính thức khai mạc tại thành phố Hannover của Đức.
Với tâm điểm thu hút sự chú ý là hệ thống mạng 5G và trí tuệ nhân tạo.
Với 6.500 gian hàng đến từ 75 nước và vùng lãnh thổ, hội chợ Hannover đem đến những công nghệ phát triển mới nhất được ứng dụng trong công nghiệp, bao gồm hệ thống mạng 5G, trí tuệ nhân tạo AI hay sản xuất nhẹ.
Đáng chú ý, hội chợ lắp đặt một hệ thống mạng 5G có thể phủ sóng khoảng 1.500 m2.
Với chủ đề Công nghiệp tích hợp, công nghiệp thông minh, hội chợ năm nay cho thấy tiềm năng của phát triển hệ thống kỹ thuật số giữa con người và máy móc trong kỷ nguyên trí tuệ nhân tạo, cũng như nhấn mạnh tầm quan trọng của trí tuệ nhân tạo và máy móc trong các ngành công nghiệp sản xuất và năng lượng.
Sự tác động lẫn nhau giữa con người và máy móc, vốn được coi là nền tảng cho các nhà máy trong tương lai, sẽ là một chủ đề nóng với hàng loạt mẫu robot cộng tác được các công ty hàng đầu thế giới trong lĩnh vực này giới thiệu tại hội chợ.
Dự kiến hội chợ năm nay sẽ kéo dài một tuần. Quý vị thân mến.